chào mừng quý vị đến với bản tin covid mười chín hai trăm bốn mươi bảy
Chương trình ngày hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Những tâm dịch sẵn sàng cho ngày hội toàn dân trước dịch COVID-19.
Hải Dương chính thức có kết quả xét nghiệm của 13.000 mẫu lấy tại công ty Tinh Lợi.
Hai cơ sở của bệnh viện K sẽ hoạt động trở lại vào thứ Hai tuần tới.
Thưa quý vị, ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Đến 11 giờ ngày hôm nay, 22 tháng 5 năm 2021.
Bộ Y tế sáng 22 tháng 5 cho biết, 12 giờ qua phát hiện thêm 20 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca bệnh lên 4.961 ca.
riêng từ hai mươi bảy tháng bốn đến nay có một chín trăm mười hai ca trong nước hai sáu trăm tám mươi chín ca đã điều trị khỏi
số lượng xét nghiệm từ hai mươi chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay là tám trăm linh hai chín ca
Số lượng xét nghiệm từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 802.000.
Chín ca xét nghiệm cho 1.446.130 lượt người.
Ca mắc ghi nhận trong nước tại Bắc Giang 11 ca, Hải Dương 4 ca, Bắc Ninh 3 ca, Thái Bình 1 ca, Điện Biên 1 ca.
Cũng theo Bộ Y tế, hôm qua có thêm 5.587 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Nâng tổng số liều được tiêm trong đợt 1 và 2 lên 1.026.672 người.
Trong đó, số người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 là 28.961 người.
Ngày mai sẽ diễn ra ngày hội bầu cử toàn dân.
Do đó, các cơ sở đã rất sát sao, phối hợp chặt chẽ, thể hiện quyết tâm, nỗ lực thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa nghiêm túc phòng chống dịch, vừa bảo đảm phát triển kinh tế, xã hội và tổ chức thành công cuộc bầu cử.
Chúng tôi xin gửi đến các bạn những cập nhật mới nhất từ các điểm nóng COVID-19 và không khí chuẩn bị bầu cử tại thủ đô Hà Nội.
Chiều ngày 21 tháng 5 năm 2021, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và công tác chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 tại một số khu vực bỏ phiếu trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Tính đến thời điểm hiện nay, mặc dù dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Nhưng các tỉnh có dịch như Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nội cùng nhiều địa phương khác đều đã lên kế hoạch kỹ càng.
Các phương án chuẩn bị nhằm đảm bảo bầu cử trước dịch COVID-19.
Riêng tại địa bàn thủ đô Hà Nội, đêm ngày 21 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có công điện hỏa tốc số 10.
Về việc tiếp tục yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt là trong những ngày diễn ra bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
2021-2026. Hà Nội yêu cầu các địa phương giám sát chặt chẽ tại các ổ dịch trên địa bàn, đặc biệt là các ổ dịch mới phát sinh.
Rà soát toàn bộ các ổ dịch, tuyệt đối không.
Để lây nhiễm dịch bệnh trong hệ thống chính quyền các cấp.
Tổ chức kiểm tra giám sát chặt chẽ, liên tục nhân sự, quy trình phòng chống dịch, phương án hỗ trợ.
Đặc biệt tại các tổ bầu cử, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các lực lượng phục vụ công tác bầu cử.
Ủy ban nhân dân Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương phải xây dựng các phương án phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo từng tình huống cụ thể với phương châm chủ động, sáng tạo, linh hoạt trong việc phân chia các tổ bầu cử.
Nhằm đảm bảo hiệu quả nhất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng giao Sở Y tế Hà Nội phải thường xuyên cập nhật, đánh giá, nhận định những dự báo.
Về COVID-19 nhằm kịp thời bổ sung các phương án đáp ứng các tình huống phòng chống dịch bệnh phục vụ bầu cử.
Cả hệ thống chính trị vào cuộc, đồng lòng gánh vác việc chung, đặc biệt là sự tham gia nhiệt tình trách nhiệm rất cao.
Của cán bộ, đảng viên, người có uy tín ở cơ sở vào các tổ bầu cử.
Làm thế nào để các vùng thực hiện cách ly, giãn cách xã hội vừa đảm bảo quyền bầu cử, vừa đảm bảo an toàn phòng dịch?
Là điều tiên quyết được đặt lên hàng đầu.
Cho đến nay đã có gần 1,1 triệu người Việt Nam được tiêm chủng ngừa COVID-19.
Chuẩn bị có thêm 1,6 triệu người nữa được tiêm chủng từ tháng 6 tới.
Mới đây nhất, Bộ Y tế lại tiếp tục mua thêm 4 triệu liều vaccine do tập đoàn Vingroup tài trợ kinh phí.
Sáng ngày 21 tháng 5, Bộ Y tế đã tiếp nhận nguồn hỗ trợ phòng chống dịch từ các ngân hàng và một số doanh nghiệp tài trợ.
Trong đó, tập đoàn Vingroup đã trao tặng Bộ Y tế 4 triệu liều vaccine phòng dịch COVID-19.
Trao đổi tại buổi lễ, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Trong thời gian qua, tập đoàn Vingroup đã tiên phong, hiện đang là nhà tài trợ lớn nhất cho cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Tại Việt Nam với các hoạt động thiết thực như sản xuất máy thở, cung ứng sinh phẩm y tế.
Đồng thời, tập đoàn Vingroup cũng đã mong muốn đầu tư đưa công nghệ sản xuất vaccine vào Việt Nam.
Để chúng ta có thể chủ động trong sản xuất vaccine.
Trước đó, Vingroup đã tài trợ 20 tỷ đồng để nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng vaccine phòng ngừa COVID-19.
Make in Việt Nam Covivac cho Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế trực thuộc Bộ Y tế sản xuất.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, tỉnh Bắc Giang áp dụng các biện pháp tin học hóa.
Xét nghiệm mẫu gộp để theo kịp tốc độ truy vết, lấy mẫu, thực hiện giãn cách xã hội, phong tỏa một số địa bàn.
Khu công nghiệp chặt chẽ nhưng vẫn duy trì hoạt động sản xuất của các nhà máy được đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Lắp đặt ngay camera giám sát trong các khu cách ly tập trung.
Sau khi có sự hỗ trợ chi viện từ đơn vị tỉnh bạn, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Giang cho biết.
Năng lực xét nghiệm của tỉnh sẽ được nâng lên 100.000 mẫu trên một ngày, bao gồm lấy mẫu và cho kết quả ngay trong ngày.
Trước đó, tốc độ xét nghiệm tại Bắc Giang chưa đáp ứng được tốc độ lấy mẫu khi chỉ đạt khoảng 1.500 mẫu trên một ngày.
Không chỉ vậy, vấn đề thiếu sinh phẩm xét nghiệm cũng đã được giải quyết.
Đây được coi là một trong những yếu tố kiên quyết, thiếu yếu nhằm đẩy nhanh tốc độ lấy mẫu, phát hiện, sàng lọc F0 tại cộng đồng.
Ngày 22 tháng 5, dự kiến bệnh viện dã chiến với quy mô 620 giường bệnh cũng sẽ được thành lập tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Bắc Giang.
Các nhân viên y tế thuộc bệnh viện tuyến tỉnh sẽ được điều động để vận hành bệnh viện khi tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hải Dương đã có thông báo về kết quả xét nghiệm các trường hợp liên quan đến công ty Tinh Lợi với hơn 13.000 mẫu xét nghiệm.
Tối ngày 21 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã cho biết 13.000 mẫu xét nghiệm lấy tại công ty Tinh Lợi đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tính đến 17 giờ chiều nay, ngày 21 tháng 5, trên địa bàn ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới đều trú tại thành phố Hải Dương.
Trong đó có 2 trường hợp là bệnh nhân 4713.
Bệnh nhân 4814 đều liên quan đến ổ dịch xóm Gốc Mít, phường Trần Phú và bệnh nhân 4836 trú tại phố Lương Thế Vinh, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương đều chưa rõ yếu tố dịch tễ.
Hiện nay, Hải Dương đang trong đợt Covid-19 thứ tư và ghi nhận 25 ca bệnh mới, trong đó điều trị tại Bệnh viện Nhi 1 ca và 24 ca bệnh còn lại đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh.
Tính đến ngày hôm nay, Hải Dương có 10.500.
Trường hợp đang cách ly tại Trung đoàn 125, các khách sạn, nhà ở và nơi lưu trú khác.
Bao giờ hai cơ sở của bệnh viện K được gỡ bỏ phong tỏa là điều thấp thỏm mong chờ của không ít gia đình có người thân thường phải lui tới những chỗ này, và ngày mong mỏi của họ cuối cùng cũng đã đến.
Dự kiến vào tuần tới ngày 24 tháng 5, hai cơ sở của Bệnh viện K sẽ hoạt động trở lại.
Thông tin này được nhiều bệnh nhân đang điều trị tại đây không khỏi vui mừng sau khi ghi nhận các trường hợp nhiễm COVID-19 tại cơ sở Tân Triều.
Bệnh viện đã quyết định phong tỏa cả ba cơ sở từ 5 giờ 30 ngày 7 tháng 5, không tiếp nhận người bệnh tới khám, điều trị trừ trường hợp cấp cứu.
Trong vòng 15 ngày qua, Bệnh viện K cùng với sự hỗ trợ của CDC Hà Nội đã tiến hành thần tốc truy vết, khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm 10.000 trường hợp liên quan đến các ca mắc COVID-19.
Tính đến thời điểm này, Bệnh viện K có 3 nhân viên y tế mắc COVID-19, 700 cán bộ y tế đang cách ly tại bệnh viện đều có kết quả âm tính ít nhất 3 lần.
Từ ngày 7 tháng 5, theo lãnh đạo Bệnh viện K, những ca bệnh, ca nghi mắc COVID-19 tại bệnh viện đều được ghi nhận ở cơ sở Tân Triều.
Các cơ sở cách ly ở bên ngoài bệnh viện đã được cách ly trước đó, do vậy không có khả năng lây lan ra cộng đồng, lây nhiễm chéo trong bệnh viện hay các cơ sở khác.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc chiến chống Covid-19 không chỉ khiến chúng ta ám ảnh bởi những con số thiệt hại thương vong mà còn có cả những khoảnh khắc đặc biệt, ấm áp và ấn tượng.
chuyên mục khoảnh khắc covid mười chín
Xin gửi đến quý vị những hình ảnh từ tâm dịch Bắc Giang của hơn 200 sinh viên trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương tham gia chống dịch.
Hơn 200 sinh viên của Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương đã tình nguyện lên đường chống dịch tại Bắc Giang.
Ngay khi có mặt, các em đã liên tục làm việc với cường độ cao hàng chục giờ đồng hồ mỗi ngày.
Nhiều đêm, các sinh viên tình nguyện chỉ có thể chợp mắt khoảng vài giờ đồng hồ.
Các em được sắp xếp nơi ăn chốn nghỉ tại một trường mầm non của Bắc Giang.
Do quân số đông, nhà tắm lại ít nên nhiều khi các em chỉ kịp tắm trong 10 phút để giành phần cho đồng đội.
Đối mặt với áp lực công việc và điều kiện sinh hoạt muôn vàn khó khăn giữa tâm dịch.
Các em vẫn vô cùng lạc quan với tinh thần cống hiến, tận tâm.
Hình ảnh những sinh viên đấm lưng cho nhau được ghi lại vào một giờ nghỉ sau ca làm việc xuyên đêm của các em.
Đã không khỏi khiến nhiều người xúc động.
Với các em, chính tình yêu thương, lửa nghề y đã trở thành liều thuốc tinh thần mạnh mẽ để can trường bước vào một cuộc chiến đầy cam go.
Các sinh viên cho biết dù có khó khăn, dù có vất vả, 222 sinh viên của khoa xét nghiệm cùng các thầy cô giáo vẫn sẽ kiên trì sát cánh kề vai bên các y bác sĩ.
Chờ ngày người dân cả nước cùng hát vang bài ca chiến thắng đại dịch Covid-19.
Thưa quý vị khán giả, thời lượng của chương trình chúng tôi đến đây là kết thúc.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình trên cả nước trong những bản tin tiếp theo.
Kính mong quý vị đón xem.
Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.